Phát huy vai trò là đầu mối giao thông kết nối vùng và khu vực tam giác kinh tế.
Là cửa ngõ chính đi các tỉnh phía Bắc.
Thành phố Hải Phòng đã xây dựng hàng loạt tuyến đường.
Đóng góp đắc lực vào sự phát triển kinh tế chung của đất nước.
Đây là gói thầu xây lắp số 1 và số 2, xây dựng đường và các công trình kỹ thuật.
Từ km 0 trừ km 1 cộng 300 và km 1 cộng 300 đến km 2.
Do công ty cổ phần xuất nhập khẩu tổng hợp Hà Nội.
Và Tổng công ty Xây dựng Bạch Đằng thi công.
Được triển khai từ đầu tháng 1 năm 2015 đến nay.
Tuyến đường đã hoàn thành công tác gia tải và quan trắc lún.
Đang bắt đầu dỡ tải để triển khai các hạng mục tiếp theo.
Được sự chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố cùng với lại Sở Giao thông.
Chúng tôi tranh thủ thời tiết nắng nôi này để mình đẩy nhanh tiến độ.
Cũng như được huy động toàn bộ máy móc thiết bị và nhân lực.
Để đẩy nhanh tiến độ thi công đã đề ra.
Và cam kết với lại thành phố với lại ủy ban.
Dân Sở Giao thông sẽ hoàn thành đúng tiến độ đề ra vào ngày 31 tháng 12.
Cùng với gói thầu xây lắp số 1 và số 2.
Trên toàn tuyến có 15 gói thầu đồng loạt thi công.
Với tổng mức đầu tư hơn 683 tỷ đồng.
dự kiến hoàn thành trong năm hai nghìn mười tám
Tuyến đường 356 kết nối từ đường quốc lộ 5.
Đến cầu Tân Vũ Lạch Huyện dài hơn 7 km.
Những năm qua, thành phố Hải Phòng đã chủ động huy động các nguồn vốn ngân sách.
Để đầu tư cho tuyến đường.
Và hoàn thành 1,8 km.
5,2 km đang được tập trung chỉ đạo các nhà thầu.
Đẩy nhanh tiến độ thi công, giảm áp lực về giao thông trên tuyến.
Đây là tuyến đường kết nối rất quan trọng đối với khu kinh tế đầu mối Cát Hải.
Cùng với 10 cảng đang hoạt động, thu hút.
Nhiều doanh nghiệp đầu tư trên địa bàn. Thì đối với Hải Phòng thì làm sao phải sớm xây dựng được các tuyến đường vành đai kết nối để phân làn, phân luồng cho các xe tải nặng, xe container. Trên địa bàn thành phố hiện nay xe container là đến gần 15.000 chiếc, số lượng rất lớn. Chúng tôi cũng đang cùng với các doanh nghiệp, vận động các doanh nghiệp rồi kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải, công ty quản lý đường cao tốc là sớm phân luồng giao thông cho các xe tải nặng đi vào đường cao tốc.
Nội Hải Phòng để giảm cái ùn tắc và tai nạn giao thông đi qua nội đô. Công trình hoàn thành sẽ góp phần tăng cường năng lực thông xe của tuyến đường.
Đáp ứng nhu cầu giao thông vận tải của khu công nghiệp Đình Vũ, Nam Đình Vũ.
Và giữa đất liền với huyện đảo Cát Hải.
Phục vụ mục tiêu phát triển kinh tế biển.
Tạo điều kiện phát triển du lịch khu vực đảo Cát Bà.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo an ninh quốc phòng của Hải Phòng nói riêng và cả nước nói chung.